Bàn về vấn đề minh bạch trong lĩnh vực khoáng sản, Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam đã phối hợp với Liên minh khoáng sản tổ chức hội thảo với chủ đề.
Đo lường khoảng cách từ chính sách đến thực tiễn.
Là một trong những ngành công nghiệp nhiều tiềm năng, đóng góp lớn cho ngân sách và GDP với sản lượng khai thác nguồn lực khoáng sản lớn.
Tuy nhiên, công nghiệp khai khoáng của Việt Nam lại đang đối mặt với không ít thách thức cũng như tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Theo báo cáo về mức độ tuân thủ các quy định pháp luật về minh bạch trong lĩnh vực khoáng sản được Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam công bố.
Chi phí không chính thức của các doanh nghiệp khoáng sản luôn cao hơn từ 2% trở lên so với các doanh nghiệp khác ngành.
Luật khoáng sản đã được ban hành từ năm 2010 với nhiều quy định nhằm tăng cường tính minh bạch, nhưng thực tế triển khai vẫn chưa được như kỳ vọng.
Nhiều nghi vấn về vấn đề khoảng cách giữa chủ trương, quy định trên giấy và thực tiễn đã được đặt ra.
Bàn về những nghi vấn này, tại hội thảo do Phòng Thương mại.
Công nghiệp Việt Nam và Liên minh khoáng sản tổ chức ngày 21 tháng 3.
Các đại biểu đã thảo luận về thực trạng và cũng đưa ra các kiến nghị, đề xuất để thúc đẩy minh bạch.
Quản trị tốt hơn và bảo đảm hệ thống thu chi tài chính minh bạch và bền vững trong lĩnh vực khoáng sản minh bạch.
Đặc biệt là trong giai đoạn cấp phép và quá trình thu thuế, phí từ khai thác khoáng sản.